Các chuyên gia trong ngành lúa gạo cho rằng, để lúa gạo của bà con nông dân có chỗ đứng trên thị trường.
Tăng giá trị hàng hóa và nâng cao thu nhập cho bà con thì cần có sự thay đổi trong quy trình sản xuất.
Trong đó mô hình lúa VietGAP với sự tham gia tích cực của bốn nhà, nhà nước, nhà nông, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Đang là một trong những sự lựa chọn hiệu quả, ghi nhận tại tỉnh Nghệ An.
Trên địa bàn huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, mỗi năm người dân sản xuất hai vụ lúa với tổng diện tích lên đến 15.000 ha.
Năng suất lúa đạt từ 4,4 đến 6,1 tấn trên một hectare.
Tuy nhiên, vụ đông xuân năm nay, trên những cánh đồng của các xã Yên Sơn, Thịnh Sơn, Hòa Sơn của huyện Đô Lương.
Bà con nông dân đã tiếp cận được mô hình sản xuất lúa VietGAP.
Chỉ ít lâu nữa thôi, toàn bộ số lúa chất lượng cao này sẽ được doanh nghiệp thu mua và trở thành những sản phẩm hàng hóa thực thụ.

Đây là mô hình sản xuất lúa VietGAP đầu tiên trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Bởi để sản xuất lúa an toàn bền vững theo quy chuẩn VietGAP.
Sự gắn kết bốn nhà là nhà nước, nhà nông, nhà khoa học và doanh nghiệp là vô cùng quan trọng.
Thông qua cái chương trình này thì dân họ sẽ áp dụng cái quy trình sản xuất rất là nghiêm ngặt.
Và đảm bảo được là cái cách chăm bón hợp lý.
Tiếp theo là hạn chế được cái việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Và cũng thông qua đó giúp cho cái cây lúa nó sinh trưởng tốt hơn.
Và cũng hạn chế được cái việc là lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Và đồng thời cái chi phí đầu vào thì nó cũng sẽ hạ giảm hơn so với lại cách làm của người dân trước đây.
Được biết, tập đoàn TH sẽ là đơn vị đầu tư hỗ trợ 50% chi phí đầu vào.
Và bao tiêu toàn bộ sản phẩm cho các hộ tham gia chương trình sản xuất lúa chất lượng cao.
Tại huyện Đô Lương đã khiến người dân yên tâm sản xuất.
Ý nghĩa của nó là thứ nhất là nó mang lại cái hiệu quả kinh tế.
Thứ hai nó là có cái tính chất nó bền vững.
Thứ ba nữa là để cho bà con nông dân.
Có cái niềm tin trong quá trình sản xuất hơn.
Và điều quan trọng là cái sản phẩm sản xuất ra của bà con nó được tiêu thụ.
Và từng bước thì là sẽ mở rộng.
Còn đối với nhà doanh nghiệp thì chúng tôi cũng đã đề xuất và tìm ra những hướng.
Để doanh nghiệp cùng tháo gỡ với bà con nông dân trong những khó khăn.
Nhất là cùng đồng hành.
Ngay cả từ bước là hỗ trợ về giống, vật tư phân bón.
Rồi là phối hợp để hướng dẫn quy trình kỹ thuật.
Quy trình sản xuất.
Cũng như là thực hiện cái đầu ra cho sản phẩm sản xuất của bà con nông dân.
Việc đưa giống lúa chất lượng cao vào sản xuất theo quy trình VietGAP.
Tại một số xã ở huyện Đô Lương với sự tham gia tích cực của nhà nước.
Nhà nông, nhà khoa học và doanh nghiệp bước đầu đã mang lại nhiều tín hiệu khả quan.
Tin tưởng rằng với mối liên kết bền chặt của bốn nhà trong sản xuất lúa chất lượng cao.
Thì cây lúa sẽ góp phần nâng cao đời sống cho những người dân gắn bó với ruộng đồng.